Thời gian gần đây, trên một số phương tiện thông tin đại chúng và mạng xã hội có nhiều tin bài về tem giấy hay bùa lưỡi chứa chất LSD, một loại ma túy gây ảo giác đang bủa vây trường học, đầu độc giới trẻ.
Vâng, trước tình hình trên thì Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về việc phòng ngừa đấu tranh với ma túy dưới hình thức tem giấy.
Cụ thể, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm, giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo và các cơ quan địa phương liên quan kịp thời triển khai các biện pháp phòng ngừa và đấu tranh hiệu quả đối với hiện tượng này, báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 31 tháng 10 năm 2000.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương tăng cường quản lý địa bàn, đặc biệt khu vực xung quanh trường học, xử lý nghiêm các trường hợp quảng bá, mua bán, dụ dỗ, lôi kéo học sinh sinh viên sử dụng ma túy.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường giáo dục tuyên truyền cho học sinh, sinh viên và phụ huynh về tác hại và cách nhận biết các loại ma túy, đặc biệt là chất LSD, phát hiện và ngăn chặn kịp thời việc sử dụng chất gây nghiện, chất hướng thần trong trường học, kiểm tra đánh giá và hướng dẫn công tác phòng ngừa ma túy trong trường học ở một số địa bàn trọng điểm.